Lai Châu hiện đang là cao điểm của mùa mưa. Đây cũng là thời điểm muỗi phát triển sinh sôi nảy nở rất nhanh.
Và cũng là nguy cơ khiến cho nhiều người mắc sốt xuất huyết, nhất là trẻ em.
Trước tình hình này, ngành y tế Lai Châu đã chủ động tăng cường các biện pháp để phòng và tránh sốt xuất huyết.
Nhằm phòng chống và không để dịch lây lan trên diện rộng, ngành y tế Lai Châu đã tham mưu cho tỉnh.
Chỉ đạo triển khai thực hiện các biện pháp phòng chống, đồng thời tiến hành tập huấn cho cán bộ y tế toàn ngành.
Về cách phòng chống và các phác đồ điều trị bệnh.
Ngành cũng phối hợp với các đoàn thể địa phương tuyên truyền về sự nguy hiểm.
Và hướng dẫn cách phòng tránh dịch bệnh sốt xuất huyết cho bà con nhân dân.
Bệnh sốt xuất huyết cũng là một trong những bệnh mà lây truyền qua muỗi truyền.
để chủ động phòng chống dịch bệnh này tại địa phương chúng tôi cũng đã tổ chức
Dịch bệnh này ở tại địa phương.
Chúng tôi cũng đã tổ chức giao cho các địa phương tổ chức tuyên truyền đẩy mạnh cái việc mà phối kết hợp các ban ngành đoàn thể.
Để tuyên truyền làm sao cho bà con nắm chắc được cái cách phòng và chống các cái dịch bệnh này.
Và chủ động tự biết cách phòng chống ở tại địa phương.
Và về phía các cán bộ y tế thì chúng tôi cũng đã tổ chức tập huấn.
Thế rồi là trang bị đầy đủ các cái phương tiện để giúp cho anh chị em.
Tác nghiệp và thực hiện tốt được cái nhiệm vụ phòng bệnh ở tại địa phương.
Sốt xuất huyết là bệnh truyền nhiễm cấp tính và có thể xảy ra đối với tất cả mọi người, mọi lứa tuổi.
Song trẻ em từ 3 đến 10 tuổi là đối tượng dễ bị mắc nhất với triệu chứng sốt cao đột ngột từ 38 đến 39 độ.
Với trẻ lớn hơn thì dấu hiệu là sốt nhẹ, đau đầu, nhức mắt, nhức mỏi toàn thân.
Sự nguy hiểm của bệnh đã được đội ngũ y tế cơ sở tuyên truyền.
Người dân nhận biết và cùng nhau tham gia chống dịch bệnh.
Được cán bộ y tế xuống nhà tuyên truyền về cách phòng bệnh.
Nên gia đình và hàng xóm đã chủ động dọn dẹp phát quang bờ bụi, đổ hết những thứ có nước đọng.
Đêm đến trước khi đi ngủ thì dặn dò con cháu buông màn tránh muỗi đốt.
Được cán bộ xuống hướng dẫn cách phòng bệnh, mình rất là vui.
Và nghe theo cán bộ tuyên truyền để xin giữ sức khỏe cho mình và gia đình.
Người bị sốt xuất huyết có thể mắc lại lần hai.
Lần ba và khi mắc lại sẽ rất nguy hiểm.
Vì vậy công tác phòng bệnh cần được đặc biệt quan tâm.
Phòng chống dịch sốt xuất huyết thì bà con cần phải tập trung vào có mấy cái việc.
Cái thứ nhất là phòng muỗi đốt.
Và muốn phòng được muỗi đốt thì phải làm sao đó để tiêu diệt muỗi.
Thế tiêu diệt muỗi thì cần có mấy cái biện pháp.
Một là ngăn chặn muỗi nó sinh sôi này là nó đẻ.
Thế thì phải loại bỏ tất cả các cái nguồn nước đọng để mà làm cái nơi đẻ của muỗi.
Thế rồi là sử dụng hóa chất phun để tiêu diệt muỗi.
Cái thứ hai nữa là phải làm màn.
Thứ ba nữa là phải thực hiện tất cả những cái việc mà phát quang bụi rậm.
Thế rồi là loại trừ muỗi ra khỏi cái môi trường sống.

Việc tích cực triển khai các biện pháp phòng chống sốt xuất huyết của ngành y tế.
Mỗi người dân cũng cần thay đổi nhận thức trong việc tự giác tham gia phòng chống dịch bệnh.
Nâng cao ý thức gìn giữ vệ sinh sạch sẽ khu vực sinh sống để góp phần phòng chống dịch sốt xuất huyết hiệu quả.